Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của truyền hình Nhân dân.
Trong đó nổi bật là các sự kiện chào đón Trung thu 2019.
Mới đây tại Hà Nội đã diễn ra chương trình lễ hội đèn lồng handmade.
Với không gian trưng bày gần 1.000 chiếc đèn lồng được làm từ nhiều chất liệu khác nhau.
Lễ hội đèn lồng handmade được phối hợp tổ chức bởi Trung tâm Dưỡng lão Diên Hồng và tình nguyện viên dự án Hands.
Đây cũng là nội dung chính trong chương trình Đời sống văn nghệ của chúng tôi tuần này.
Trước khi đến với hoạt động đặc sắc này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những sự kiện văn hóa văn nghệ nổi bật khác diễn ra trong tuần qua.
Mới đây tại Ninh Bình, Cục Nghệ thuật biểu diễn, Cục Hợp tác Quốc tế, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao tỉnh Ninh Bình.
Cùng Hội nghệ sĩ múa Việt Nam tổ chức khai mạc Liên hoan múa quốc tế hai nghìn.
Liên hoan lần này quy tụ 300 nghệ sĩ múa của 9 đoàn nghệ thuật trong nước và 15 đoàn nghệ thuật nước ngoài.
Liên hoan múa quốc tế năm 2017 được tổ chức tại Ninh Bình, nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 1050 năm Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế.
Đây cũng là dịp người dân tỉnh Ninh Bình được thưởng thức nghệ thuật múa đặc sắc, độc đáo của nhiều quốc gia.
Đồng thời là dịp để các nghệ sĩ của tỉnh Ninh Bình.
Học tập, giao lưu, giới thiệu với bạn bè trong nước và quốc tế về văn hóa Tràng An với bề dày hàng nghìn năm lịch sử.
Vừa qua, triển lãm Việt Nam qua ảnh đơn sắc xanh của nhà nhiếp ảnh người Pháp Julia Vola đã khai mạc tại Hà Nội.
Triển lãm trưng bày 30 tác phẩm được chọn lọc từ những tấm ảnh về phong cảnh và con người Việt Nam mà tác giả yêu thích.
Với bộ ảnh này, Julia chọn dùng kỹ thuật.
In ảnh đơn sắc xanh từ thế kỷ 19.
Kỹ thuật được sử dụng với chủ ý dùng cho các ghi chú, biểu đồ và bản vẽ kỹ thuật.
Những bức ảnh này được in hoàn toàn thủ công bằng tay với rất nhiều công đoạn khá tỉ mỉ.
Những bức ảnh với hình thức đơn sắc, theo một cách nào đó chính là những bản vẽ về đất nước và con người Việt Nam.
Sự đơn giản mà sâu sắc mang đến một sắc thái kỳ ảo cho những bức hình.
Trung tâm Văn hóa Tp Hcm vừa tổ chức chương trình biểu diễn báo cáo, tổng kết và trao giải.
Cuộc vận động sáng tác lời mới các làn điệu dân ca Việt Nam.
Sau hơn 3 tháng phát động, ban tổ chức đã nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của các nhạc sĩ chuyên nghiệp và không chuyên.
Tham gia với hơn 130 tác phẩm của 50 tác giả.
Ban tổ chức đã trao 25 giải thưởng, trong đó có một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba, 14 giải khuyến khích.
Cuộc vận động sáng tác lời mới các làn điệu dân ca Việt Nam năm hai nghìn.
Còn góp phần bảo tồn và phát huy giá trị độc đáo của các làn điệu dân ca Việt Nam.
Mới đây, tại Trung tâm Văn hóa Thông tin tỉnh Thừa Thiên Huế.
Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật tỉnh, Hội âm nhạc, Hội nghệ sĩ múa Thừa Thiên Huế.
Tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Tình khúc Huế với nhiều giai điệu mượt mà, sâu lắng về Huế.
Chương trình gửi đến công chúng yêu nghệ thuật 12 ca khúc viết về Huế.
Đã và đang hiện hữu trong đời sống âm nhạc của cả nước từ trước đến nay.
Cùng ba tác phẩm múa tiêu biểu của Hội nghệ sĩ múa Thừa Thiên Huế.
Với ba phong cách: múa cung đình, múa đương đại và múa hiện đại hình thể.
Những giai điệu ngọt ngào sâu lắng qua tiếng hát của các ca sĩ, nghệ sĩ.
Đến từ nhà hát.
Nghệ thuật ca kịch Huế và Nhà hát nghệ thuật truyền thống cung đình Huế.
Đã khắc họa đậm nét về một xứ Huế mộng mơ.
Đã diễn ra cuộc triển lãm mỹ thuật mang tên Thu Gặp Gỡ.
Triển lãm giới thiệu 72 bức tranh về cảnh sắc thiên nhiên của bốn họa sĩ.
Tạ Văn Quân, Đoàn Văn Đức, Lê Đức Tùng và Khổng Đỗ Duy.
Thu gặp gỡ được xem là cuộc hội ngộ.
Của bốn họa sĩ đến từ bốn địa phương khác nhau.
Nhưng đều có chung niềm đam mê hội họa.
Và những đồng cảm trong quan điểm nghệ thuật.
Có chung niềm đam mê hội họa, sự đồng điệu về tâm hồn.
Và phong cách nghệ thuật, bốn họa sĩ đã cùng hội tụ.
Để giới thiệu tới công chúng các tác phẩm tiêu biểu của mình.
Về đề tài thiên nhiên, phong cảnh, hoa lá.
Tại sao chính cái tên Thu Gặp Gỡ nó được lấy?
Tại vì là những cái bức tranh cũng.
Phản ánh rất nhiều những cái không khí của mùa thu.
Mọi người bước vào không gian này thì.
Mặc dù có thể là phong cảnh vẽ không phải là màu vàng.
Tựu chung vào mùa thu.
Nhưng mà có thể là cái sự lao xao trong cái hình ảnh.
Những cái cây cối hay là những cái nhẹ nhẹ.
Trong cảm giác là nó chuẩn bị sang đông.
Thì nó cũng gợi cái mùa thu.
Hay là cái màn đêm tối nó giống như cái màn đêm.
Của cái buổi trăng rằm.
Bằng chất liệu sơn dầu.
Và tình yêu bốn mùa.
Đặc biệt là mùa thu.
Các họa sĩ đã sáng tạo các tác phẩm nghệ thuật.
Mô tả vẻ đẹp muôn màu của thiên nhiên.
Đến với buổi triển lãm.
Người xem cảm nhận được vẻ đẹp tinh khiết của hoa sen.
Nét dịu dàng, sao sắc của mùa thu qua những con phố.
Những hàng cây của thủ đô Hà Nội.
Hay vẻ đẹp cổ kính của những mái đình.
Những cây cầu rêu phong.
Tất cả đã mang đến cho người xem những xúc cảm.
Một sự cuốn hút về phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp của đất nước Việt Nam.
Các tác phẩm trong triển lãm Thu gặp gỡ.
Không chỉ nhằm phản ánh cái đẹp trong thiên nhiên đơn thuần.
Mà đó còn chính là tâm hồn cá nhân của mỗi tác giả.
Đề tài rất gần gũi nhưng lại phong phú về cách biểu đạt.
Mỗi tác giả đem đến cho người xem cảm nhận riêng.
Trong thời buổi kinh tế thị trường đang làm cho con người ta dần lãng quên đi những cái đẹp gần gũi xung quanh mình.
Thì triển lãm Thu gặp gỡ như một chất xúc tác khơi dậy lại tình yêu, cái đẹp trong mỗi con người.
Có thể nói, triển lãm Thu gặp gỡ đã thật sự đem lại một không gian trưng bày đầy cảm xúc cho những người tham gia triển lãm.
Đây là hoạt động đầu tiên của dự án Về miền cổ tích diễn ra thường niên bắt đầu từ năm 2017 do Trung tâm Dưỡng lão Diên Hồng kết hợp với dự án cộng đồng Hands Project 2017 đồng tổ chức.
Sự kiện đã thu hút sự tham gia của đông đảo các em thiếu nhi cũng như người dân thủ đô và các du khách nước ngoài.
Tại nhiều quốc gia châu Á, hình ảnh đèn lồng đã trở nên vô cùng quen thuộc.
Vào đêm rằm, các em nhỏ sẽ rước những chiếc đèn lồng xinh xắn, xếp thành hàng dài chạy khắp xóm ngõ vui trung thu.
Ngày nay, tục lệ đó nơi còn, nơi mất.
Nhưng chiếc đèn vẫn là món đồ chơi phổ biến mà các bậc phụ huynh dành tặng cho con em mình trong ngày Tết của trẻ thơ.
Do vậy, Viện Dưỡng lão Diên Hồng và dự án cộng đồng Hands Project.
Đã tổ chức lễ hội này với mong muốn mang đến một trung thu thật ý nghĩa cho các em nhỏ.
Chúng tôi luôn tổ chức một sự kiện để phục vụ cho lễ Trung thu.
Thì năm ngoái chúng tôi có tổ chức làm bánh để các cụ học cách làm bánh, tự làm bánh bản thân mình.
Thì năm nay chúng tôi muốn tổ chức một sự kiện hướng tới cộng đồng hơn để làm chiếc đèn lồng.
Mang những cái hơi ấm tới cho các gia đình.
Cũng như là dùng cái phần tiền mà chúng tôi thu được từ hoạt động này để tặng cho một trung tâm chăm sóc trẻ em mồ côi.
Những chiếc lồng đèn với nhiều hình dáng, màu sắc khác nhau là thành quả sau gần 3 tháng của các ông bà.
Trong trung tâm dưỡng lão Diên Hồng cùng các tình nguyện viên dự án cộng đồng Hens thực hiện.
Với cách trang trí ấn tượng, đặc trưng hương vị Tết của tuổi thơ, của sự đoàn tụ gia đình.
Những chiếc đèn lồng thực sự nổi bật với những hình ảnh lung linh, rực rỡ.
Bên cạnh đó, lễ hội còn thể hiện thông điệp bảo vệ môi trường qua việc tận dụng phế liệu, vật liệu tái chế như chai nhựa, bông giấy để làm chất liệu tạo ra những chiếc đèn lồng.
Cái ý tưởng làm đèn lồng này đã có từ rất là sớm, 3 tháng trước Trung thu cơ.
Thì là trong quá trình làm thì khó khăn là bởi vì các cụ già rồi, thời tiết năm nay lại thất thường.
Lại cộng thêm dịch sốt xuất huyết nữa.
Cho nên là các cụ nhiều khi là mệt này, rồi có cả cụ còn phải đi viện nữa.
Thế nên là nhờ các cái bạn ở dự án tình nguyện Hands, các bạn ý động viên, hỗ trợ và làm cùng với các cụ.
Cho nên là số đèn lồng mới có thể đủ để tổ chức cho cái sự kiện này.
Đến với lễ hội, các em nhỏ ngoài việc được tham gia không gian Tết Trung thu cùng những chiếc đèn lồng thủ công độc đáo được làm bằng nguyên liệu thân thiện với môi trường.
Các em còn có cơ hội tự làm những chiếc đèn lồng theo phong cách riêng cho mình.
Hoạt động này góp phần kích thích trí sáng tạo, khả năng tư duy cho các em.
Hôm nay tôi thật sự rất ấn tượng với lễ hội đèn lồng này. Những chiếc đèn lồng nhiều màu sắc trông thật là rực rỡ.
Không khí Trung thu của đất nước các bạn thật là tuyệt, các trò chơi dân gian của các bạn cũng rất độc đáo. Tôi thật sự rất thích không khí ngày hôm nay.

những tiếng cười những tiếng hò reo của các em thiếu nhi đã tạo thêm sự rộn ràng cho không khí của lễ hội
hôm nay con đến đây con thấy cái đêm lồng rất đẹp ạ

Chú trọng đến cái việc là cho các con được quay trở về cái Tết Trung thu ngày xưa.
Đây cũng là một cái cách để gìn giữ cái văn hóa của người Việt Nam.
Mình thấy rất là ý nghĩa.
Lễ hội đèn lồng handmade chào Trung thu 2017 không chỉ mang đến một không khí Trung thu vui vẻ, ấm áp cho các em thiếu nhi.
Mà bên cạnh đó, thông qua việc mua những chiếc đèn lồng, các em nhỏ cũng sẽ được học hỏi thêm về lòng nhân ái, yêu thương.
Và chia sẻ niềm vui Trung thu với các mảnh đời khó khăn khác.
Lễ hội đèn lồng lần này cũng đã mang tới cho người dân thủ đô cũng như du khách.
Những khoảnh khắc ấn tượng khó quên trong mùa Trung thu năm nay.
Chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.